Hôm qua, Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã thi hành lệnh bắt người trong trường hợp khẩn cấp đối với Vũ Ngọc Viễn, 54 tuổi.
Trú tại thôn 4 xã Hòa Xuân, thành phố Buôn Ma Thuột để điều tra về hành vi giết người.
Khoảng 11 giờ ngày 20 tháng 7, Viễn đến dãy của anh trai ở tiểu khu 1266, xã Hòa Xuân rồi tổ chức ăn nhậu.
Tại đây Viễn đã xảy ra mâu thuẫn với anh Nguyễn Công Tuấn, 42 tuổi, trú cùng xã và ông Nguyễn Tiến Triển, 56 tuổi.
Trú tại phường Khánh Xuân, thành phố Buôn Ma Thuột.
Viễn đã xuống nhà bếp của anh trai mình lấy con dao dài khoảng 30 cm đâm vào ngực anh Tuấn.
Nhưng rất may nạn nhân tránh được nên chỉ bị xây xước nhẹ.
Chưa dừng lại, Viễn tiếp tục lao sang đâm vào thái dương bên trái của ông Triển.
Khiến con dao cắm chặt vào đầu của nạn nhân phải nhập viện trong tình trạng nguy kịch.
Sau khi gây án, Viễn đã bắt xe khách xuống nhà một người quen ở tỉnh Bình Phước trốn.
Tuy nhiên đến 3 giờ sáng ngày 21 tháng 7, Viễn đã bị tổ công tác của công an thành phố Buôn Ma Thuột bắt giữ đưa về quy án.
Thưa quý vị, hiện tại khu vực miền Trung đang trải qua cao điểm nắng nóng.
Bên cạnh đó là hiệu ứng gió phơn thổi mạnh đã làm cho nguy cơ cháy rừng luôn ở mức cao, mức cực kỳ nguy hiểm.
Đã có những vụ cháy rừng xảy ra gây thiệt hại về tài sản và ảnh hưởng tới cảnh quan môi trường sinh thái.
Chính vì vậy mà công tác phòng chống cháy rừng đòi hỏi các tỉnh miền Trung phải phát huy cao độ.
Trong thời điểm nắng nóng kéo dài như hiện nay.
Sau đây là ghi nhận tại tỉnh Quảng Trị.
Đây là khu vực rừng trồng 3 năm tuổi của người dân ở xã Hải Trường, huyện Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị.
Một đám cháy đã xảy ra vào tháng 5 vừa qua.
Giai đoạn này, thảm thực bì ở rừng rất nhiều, đặc biệt là các khu vực rừng thông.
Nên chỉ cần sơ suất nhỏ của người dân là sẽ dẫn đến cháy rừng.
Tháng cao điểm này chúng tôi thành lập tổ là trực 24/24.
Và huy động toàn bộ cái lực lượng mà trong cái tổ bảo vệ rừng của xã.
Để mà liên tục tuần tra ở các điểm rừng.
Chúng tôi đã triển khai lực lượng về cơ sở.
Chúng tôi điều xe phòng cháy chữa cháy về là túc trực ở các huyện.
Khi mà có cái phòng cháy rừng là triển khai lực lượng ngay để cho nó kịp thời.
Phối hợp chặt chẽ với kiểm lâm, kiểm tra công tác về an toàn phòng cháy chữa cháy của các chủ rừng.
Thời gian qua, trên địa bàn tỉnh Quảng Trị đã xảy ra 25 vụ cháy.
Trong đó có hai vụ với gần 20 hectare rừng bị cháy.
Những ngày nắng nóng này, vấn đề phòng chống cháy rừng đang được các ngành chức năng ở Quảng Trị đặt lên hàng đầu.
Ban chỉ đạo phòng chống cháy rừng của tỉnh đã huy động tất cả mọi cái lực lượng.
Thường trực 24/24 và tuyên truyền vận động cho người dân, cho chủ rừng.
Trong những thời điểm này không khai thác rừng, không phát đốt thực bì.
Và có cái đường dây nóng liên lạc đến ban chỉ đạo các cấp.
Và trong cái thời điểm này không cho cán bộ nghỉ phép đi công tác, học tập, tham quan ở bất cứ đâu.
Đã có nhiều vụ cháy rừng lớn.
Gây thiệt hại về người và tài sản ở khu vực miền Trung trong thời gian gần đây.
Theo dự báo, mùa nam nắng còn kéo dài.
Thực tế trên đòi hỏi công tác phòng chống cháy rừng cần được phát huy cao độ.
Nhằm hạn chế thấp nhất về người và tài sản do cháy rừng gây ra.
Thí sinh được chính thức thay đổi nguyện vọng theo hai phương thức.
Trực tuyến hoặc là bằng phiếu đăng ký xét tuyển.
Thí sinh lưu ý là hạn cuối để.
Thay đổi nguyện vọng theo phương thức trực tuyến trước 17 h ngày 29 tháng 7.
Và theo phương thức phiếu đăng ký xét tuyển là trước 17 h ngày 31 tháng 7.
Và các em có khoảng 10 ngày để cân nhắc và thay điều chỉnh.
Các em học sinh cũng như là phụ huynh cần tìm hiểu kỹ trước khi thay đổi nguyện vọng.
Trong tiểu mục Có thể bạn quan tâm thì chúng tôi sẽ có những phân tích sâu hơn.
Cùng các chuyên gia giáo dục trong việc lưu ý thay đổi nguyện vọng.
Cũng như là chọn ngành, chọn nghề phù hợp cho các em học sinh.
Trong khi đó, thì Bộ Công an vừa hoàn thành.
Dự thảo thông tư quy định tuyển chọn công dân và công an nhân dân.
Theo đó, đối tượng tuyển chọn bao gồm.
Cán bộ công chức viên chức đang công tác tại các bộ ngành hoặc sĩ quan.
Quân nhân chuyên nghiệp đang phục vụ trong Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Đã tốt nghiệp đào tạo từ đại học trở lên.
Công dân Việt Nam không thuộc quy định nêu trên.
Thường trú trên lãnh thổ Việt Nam đã tốt nghiệp đào tạo trình độ sơ cấp.
Trung cấp cao đẳng, bao gồm cả cao đẳng nghề, trung cấp nghề, đại học, trên đại học.
Tuyển chọn để bố trí làm công tác nghiệp vụ công an hoặc tham mưu.
Quản lý nhà nước trên các lĩnh vực theo chức năng của Công an Nhân dân.
Chỉ tuyển người đã tốt nghiệp đào tạo trình độ đại học trở lên.
Trường hợp đặc biệt do Bộ trưởng Bộ Công an quyết định.
Toàn văn dự thảo thông tư được đăng tải trên cổng thông tin điện tử Bộ Công an.
Để lấy ý kiến đóng góp của nhân dân trong thời gian 2 tháng kể từ ngày đăng.
Một thông tin đáng chú ý khác.
Tạp chí khoa học Asian Scientist Singapore vừa công bố 100 nhà khoa học hàng đầu châu Á năm 2000.
Trong đó có hai người Việt Nam là giáo sư tiến sĩ Nguyễn Thanh Liêm và tiến sĩ Nguyễn Thị Hiệp.
Giáo sư tiến sĩ thầy thuốc nhân dân Nguyễn Thanh Liêm.
Nguyên Giám đốc Bệnh viện Nhi Trung ương được xem là bàn tay vàng của phẫu thuật nội soi Việt Nam.
Hiện giáo sư là Viện trưởng Viện Nghiên cứu Tế bào gốc và Công nghệ gen Vinmec.
Phụ trách đơn nguyên kỹ thuật cao điều trị tự kỷ và bại não của Bệnh viện Đa khoa Quốc tế Vinmec.
Là người đầu tiên thực hiện phẫu thuật nội soi cho trẻ em ở Việt Nam vào năm 1997.
Giáo sư Liêm đã phát minh 9 kỹ thuật hoàn toàn mới, phát triển và ứng dụng thành công các kỹ thuật này vào phẫu thuật nội soi cho trẻ.
Cho đến nay, giáo sư Liêm đã tiến hành hơn 500 ca phẫu thuật nội soi dạng này.
Và ông cũng là người đầu tiên ghép tế bào gốc chữa bệnh bại não và tự kỷ ở Việt Nam.
Được vinh danh ở lĩnh vực khoa học vật liệu là tiến sĩ Nguyễn Thị Hiệp.
Sinh năm 1981, giảng viên Đại học Quốc tế, Đại học Quốc gia Tp Hcm.
Tiến sĩ Hiệp đã có nhiều đóng góp về nghiên cứu trong lĩnh vực kỹ thuật y sinh.
Và vừa hoàn thành đề tài nghiên cứu.
Thiết kế một loại keo có khả năng cầm máu, chống vi khuẩn và giúp làm lành nhanh vết thương.
Giải pháp sơ cứu cho người sống xa bệnh viện.
Năm 2018, tiến sĩ Hiệp được trao giải thưởng.
Nhà khoa học trẻ tài năng của thế giới.
Nằm trong khuôn khổ giải thưởng vì sự phát triển của phụ nữ trong khoa học.
Thưa quý vị, nghệ thuật vẽ tranh 3D hiện đại thì không còn xa lạ và tại nhiều khu vực.
Các bức tranh tường 3D nghệ thuật đã.
Và đang từng bước trở thành điểm sinh hoạt văn hóa mới.
Và mới đây nhất thì một dự án vẽ tranh tường với chủ đề về tôn vinh văn hóa làng.
Đã được thực hiện tại thôn Chử Xá, xã Văn Đức, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Đây là dự án đầu tiên ở nước ta nhằm thay đổi không gian công cộng của làng quê Việt Nam.
Và một điểm đặc biệt đó là những bức tranh 3D này được thực hiện tại đường làng của thôn Chử Xá.
Theo truyền thuyết thì đây là nơi phát tích của Đức Thánh Chử Đồng Tử và Tiên Dung.
Biểu tượng cho tình yêu và khát khao hạnh phúc của người dân Việt Nam.
Và thông điệp xuyên suốt của các bức tranh 3D cũng chính là sự tôn vinh.
Các ngành nghề truyền thống gắn với nông nghiệp và văn minh lúa nước của Việt Nam.
Tại xã Văn Đức, vùng sản xuất rau an toàn lớn nhất của thủ đô Hà Nội.
Những hình ảnh về người nông dân, cây trồng hay các loại rau.
Sẽ được tái hiện trên những bức tranh 3D sống động.
Nhằm hướng tới mục tiêu của dự án là nông nghiệp sạch, thành phố xanh.
Những bức tranh đó thì cũng phản ánh cái mục đích của dự án.
Tức là gồm sẽ ba nội dung.
Đầu tiên là giới thiệu về lịch sử của địa phương với sự tích Sử Đồng Tử Tiên Dung.
Cái nội dung thứ hai là nói về đời sống sinh hoạt của bà con khu vực nông thôn.
Và nội dung thứ ba là về các cái sản phẩm nông nghiệp của địa phương, rau củ quả.
Mươi bức tranh 3D dưới nét vẽ tài hoa của các họa sĩ đang dần được hoàn thành.
Mỗi bức tranh là một câu chuyện.
Về nông thôn Việt Nam.
Tại đây, người dân địa phương, trẻ em hay du khách đến tham quan.
Sẽ có thể tiếp cận những giá trị lịch sử truyền thống bằng nghệ thuật hiện đại.
Và về lâu dài, nơi đây sẽ hướng tới trở thành một điểm du lịch sinh thái, du lịch cộng đồng.
Nhằm tạo thêm nguồn thu mới cho người dân địa phương.
Có rất nhiều các bức tranh cổ động mà chúng ta vẫn thường, trước đây chúng ta vẫn thường thực hiện.
Nhưng mà nó chỉ là.
Những con chữ thôi.
Nhưng mà hiện nay là các bạn ấy được diễn giải ra bằng những cái hình ảnh.
Nên là nó có cái truyền thông rất là lớn đối với cả địa phương.
Và cũng mong là qua cái dự án nghệ thuật này thì cũng sẽ thay mặt đổi cái bộ mặt nông thôn.
trong quá trình chúng tôi đang xây dựng nông thôn mới ở địa phương

Tranh 3D, nông nghiệp sạch, thành phố xanh sẽ phải mất hơn một tháng để hoàn thành.
tuy nhiên từ những bức vẽ đầu tiên nông nghiệp sạch thành phố xanh sẽ phải mất hơn một tháng để hoàn thành
Và giúp đỡ từ phía người dân.
Những bức tường thô ráp được phủ lên những màu sắc và hình ảnh rực rỡ.
Cảm nhận của dân chúng tôi là thay đổi không khí.
Và những cái bức tranh này đã thể hiện, tức là làm cho người dân lao động tôi.
Những cái thời gian mà lao động nặng nhọc thì sẽ.

Người dân mà bây giờ đi về mà nhìn thấy các bức tranh ở tường này.
Thì người dân từ đồng từ xa về thì thấy vui mừng phấn khởi.
Những không gian cộng đồng đang trở thành điểm sinh hoạt văn hóa mới, văn minh dành cho người dân.
Thông qua dự án này sẽ hỗ trợ giúp chính quyền địa phương và cộng đồng dân cư.
Trong công tác quy hoạch không gian cảnh quan, thiết kế đô thị.
Để tăng hiệu quả sử dụng các không gian công cộng trên địa bàn.
Và bây giờ sẽ là thời lượng của tiểu mục Có thể bạn quan tâm.
Ngay sau đây thì chúng tôi sẽ chia sẻ tới các em học sinh cũng như là các bậc phụ huynh.
Những thông tin xung quanh việc xét tuyển vào các trường đại học cao đẳng năm 2022.
Cũng như là những thông tin về việc chọn trường, chọn nghề.
Cá nhân tôi thì cho rằng kỳ thi năm nay khá là thành công.
Bởi vì là những cái ồn ào, những sai phạm từ kỳ thi trước.
Đã được Bộ Giáo dục và Đào tạo kịp thời điều chỉnh cho phù hợp.
Vâng, còn cá nhân tôi thấy rằng là những cái thay đổi của Bộ Giáo dục Đào tạo.
Không chỉ lấy lại niềm tin của xã hội đối với ngành giáo dục.
Mà quan trọng hơn là một kỳ thi thật có một kết quả thật.
Và đánh giá được chính xác cái năng lực của học sinh.
Và thông qua những kết quả đó thì các trường đại học cao đẳng.
Có thể yên tâm xét tuyển, lựa chọn người tài.
Vâng, đúng là như vậy.
Và kỳ thi năm nay thì phổ điểm đã nhích hơn so với năm trước.
Vì vậy mà nhiều trường đại học, đặc biệt là các trường top đầu.
Cũng tăng so với các năm trước.
phân tích phổ điểm vào năm hai nghìn mười chín

Những điểm tầm gần 20 tương đương với 11.000 bài thi trở lên.
Có độ phân bố khá đều.
Phổ điểm từ 24 trở lên có độ dốc khá lớn.
Bài thi.
Việc này giúp nguồn tuyển cho các trường top trên và top giữa khá dồi dào.
Với phân tích trên, nhiều chuyên gia dự báo.
Điểm chuẩn các trường nhóm trên sẽ tăng khoảng hơn 2 điểm.
so với năm hai nghìn mười tám
Và với trường top giữa, điểm trúng tuyển mọi năm vào khoảng 20, 21 điểm.
Thì năm nay sẽ tăng khoảng từ 1 đến 2 điểm.
Trường trong nhóm điểm chuẩn từ trước đó là 17 đến 19 điểm.
Thì năm nay gần như sẽ không tăng điểm chuẩn.
Và hôm nay thì sẽ là ngày đầu tiên các thí sinh bắt đầu thay đổi nguyện vọng đăng ký xét tuyển đại học năm 2019.
Các em có đúng 10 ngày để cân nhắc và thay đổi điều chỉnh.
Các em học sinh cũng như là các bậc phụ huynh thì cần tìm hiểu kỹ trước khi thay đổi nguyện vọng.
Một là theo quy định, thí sinh chỉ được phép điều chỉnh một lần duy nhất.
Không phân biệt hình thức điều chỉnh online hay là bằng phiếu.
Hai là điều chỉnh nguyện vọng chỉ được phép từ 22 đến 30 tháng 7.
Và đối với hình thức điều chỉnh online là từ 22 đến ngày 31 tháng 7.
Đối với hình thức điều chỉnh bằng phiếu.
Ba là cân đối hài hòa giữa năng lực bản thân.
Điểm số đã đạt được, sở thích, khả năng điểm chuẩn.
Năm 2019 của ngành, trường nếu như các em muốn học.
và thứ tư là cân nhắc khả năng của mình

Chuyện đứng núi này trông núi khác.
Để dẫn tới việc lựa chọn của mình không chính xác.
Thứ năm là nên đăng ký vào khoảng 6 nguyện vọng.
Và theo sở thích của bản thân.
Và một thông tin nữa có lẽ cũng đã được nhiều học sinh và phụ huynh quan tâm.
Đó chính là vào ngày hôm qua.
Thì hai ngày hội tư vấn xét tuyển đại học cao đẳng.
Năm 2019 đã được đồng thời diễn ra.
Tại trường Đại học Bách khoa, Đại học Quốc gia Tp hcm.
Và trường Đại học Bách khoa Tp.
rất nhiều những băn khoăn như là
điều chỉnh bản thân điều chỉnh bản thân
Điểm thi năm nay cao.
Có cần điều chỉnh nguyện vọng đã đăng ký hay không?
Thay đổi nguyện vọng đăng ký xét tuyển thế nào?
Để tăng cơ hội trúng tiền.
Đã được giải đáp cho các em học sinh.
tôi đang có mặt tại ngày hội xét tuyển đại học cao đẳng hai nghìn mười chín
Tại ngày hội năm nay.
Có khoảng 200 gian hàng.
Với gần 100 trường đại học cao đẳng.
Với hàng ngàn chuyên gia.
Sẽ tư vấn cho em học sinh trong việc chọn trường, chọn nghề phù hợp.
Đặc biệt là trong việc thay đổi nguyện vọng.
Gian tư vấn.
Của trường Đại học Thương mại.
Đại học Bách Khoa.
Đại học Thủy Lợi.
Thậm chí cả các trường cao đẳng.
Cũng thu hút đông đảo các em học sinh.
Và các bậc phụ huynh.
Những thắc mắc thay đổi nguyện vọng.
Mức điểm phù hợp với chuyên ngành nào.
Đã được chuyên gia giải đáp.
Phụ huynh cũng như là thí sinh.
Khi mà thay đổi cái nguyện vọng.
Thì các bạn hết sức là cân nhắc.
Trước hết là các bạn phải căn cứ vào.
Cái mức điểm mà các bạn vừa thi xong.
Từ cái mức điểm đó.
Đối chiếu với các cái mức điểm.
Các cái mức xét tuyển.
Mà các trường đại học công bố.
Những cái năm gần đây.
Việc công bố các cái điểm của mức điểm của các trường đại học của những năm gần đây.
So với năm nay.
Tôi nghĩ rằng sẽ không chênh lệch là nhiều.
Đối với các em dưới 20 điểm thì em cũng rất nhiều cơ hội.
Được trúng tuyển.
Vào các trường đại học.
Đối với thủy lợi chúng tôi thì cái ngưỡng điểm đó.
Thì em có nhiều cơ hội trúng vào.
Các cái khối kỹ thuật xây dựng.
Rồi công nghệ thông tin.
Kỹ thuật cơ khí.
Rồi quản trị kinh doanh kế toán.
Tuy nhiên các em mà.
Thì cơ hội trúng tuyển vào khối ngành kỹ thuật xây dựng.
Cao hơn.
Các thí sinh cũng được các chuyên gia tư vấn tuyển sinh.
Các chuyên gia dự báo thị trường lao động.
Tư vấn và cung cấp thông tin.
Để các em lựa chọn ngành nghề phù hợp.
Với năng lực sở trường của bản thân.
Để có khả năng khởi nghiệp.
Tìm được việc làm sau khi tốt nghiệp.
Đó vừa là cơ hội thực hiện ước mơ.
Phát triển sự nghiệp của các em.
Vừa để góp phần vào công cuộc xây dựng.
Và phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Và hội nhập quốc tế.
Quý vị và các bạn đang theo dõi.
Chương trình An ninh ngày mới phát sóng lúc 6 giờ sáng.
Hàng ngày trên truyền hình Công an Nhân dân.
Và ngay sau đây những người đồng nghiệp của chúng tôi.
Ở trường quay phía Nam sẽ gửi tới quý vị.
Những tin tức thú vị.
Xin mời phóng viên của Sáng Phương Nam.
Hoàng Trí xin chào trường quay Hà Nội.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi bản tin sáng phương Nam.
Khoảng 20 giờ tối qua ngày 21 tháng 7.
Trên đường Nguyễn Văn Bứa.
Đoạn qua xã Xuân Thới Thượng.
Huyện Hóc Môn, tp hcm.
Một chiếc ô tô gặp sự cố lật ngửa.
Làm gần chục người bị thương.
Thông tin ban đầu.
thời điểm trên xe ô tô biển số năm mươi một g mười bảy nghìn hai trăm bốn mươi sáu
Chạy trên đường Nguyễn Văn Bứa.
Với tốc độ cao.
Khi vừa qua cầu lớn huyện Hóc Môn.
thì tông vào giải phân cách giữa đường rồi lật ngửa.
Một xe gắn máy do bất ngờ trước sự cố.
Cũng đã tông tiếp vào ô tô này.
Vụ tai nạn khiến 7 người bị mắc kẹt.
Trong đó có hai người lớn và năm trẻ nhỏ.
Vô cùng may mắn là các nạn nhân chỉ bị thương nhẹ.
Người dân đã giải cứu tất cả ra ngoài an toàn.
Đưa đi bệnh viện thăm khám.
Công an huyện Hóc Môn đã có mặt khám nghiệm hiện trường.
Để xử lý vụ việc theo quy định.
Thưa quý vị, hiện nay tình trạng tái chiếm vỉa hè.
Vẫn xảy ra ở nhiều nơi.
Ảnh hưởng đến trật tự an toàn giao thông.
Và mỹ quan đô thị.
Ủy ban Nhân dân Tp Hcm đề nghị.
Các đơn vị liên quan tiếp tục tăng cường phối hợp.
Với địa phương kiểm tra giám sát công tác.
Quản lý sử dụng lòng đường vỉa hè.
Đồng thời gắn trách nhiệm của người đứng đầu địa phương.
Trong công tác chấn chỉnh lập lại trật tự lòng đường vỉa hè.
Trước thực trạng việc tái lấn chiếm vỉa hè.
Xảy ra ở nhiều nơi.
Tp hcm xác định việc lập lại trật tự lòng lề đường vỉa hè.
Là việc làm lâu dài và kiên trì.
Ngành chức năng cần phối hợp thường xuyên.
Kiểm tra đôn đốc nhắc nhở.
Đối với các quận quyện còn buông lỏng công tác quản lý.
trật tự lòng lề đường vỉa hè.
Đồng thời kiến nghị xử lý trách nhiệm của cá nhân.
Người đứng đầu các đơn vị.
Còn lơ là trong công tác quản lý.
Để xảy ra phức tạp về trật tự lòng đường vỉa hè.
Theo thống kê 6 tháng đầu năm.
Các quận quyện đẩy mạnh công tác trật tự vỉa hè.
Có chuyển biến tốt như quận 1, quận 4, quận 7, quận 9.
Quận 10, quận 12, quận Thủ Đức, huyện Cần Giờ, Củ Chi.
Các quận quyện cần tiếp tục tập trung chấn chỉnh như.
Quận 2, quận 3, quận 5, quận 6, quận 8, quận 11.
Quận Bình Tân, Tân Phú, Phú Nhuận.
Quận Bình Thạnh, quận Gò Vấp, huyện Hóc Môn.
Huyện Bình Chánh, huyện Nhà Bè.
Đối với các quận.
Quận 1, quận 3, quận 5, quận 10, quận Bình Thạnh.
Cần tăng cường xử lý đối với xe ô tô dừng đổ trái quy định.
Các quận cần tập trung giải quyết chức điểm.
Tình trạng người dân sử dụng xe ba bốn bánh tự chế.
Để buôn bán kinh doanh trên vỉa hè lòng đường.
Gây ủng ứ và nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Thưa quý vị, dư luận chưa hết bàng hoàng.
Về sự cố rò rỉ điện tại công trình đang thi công.
Thuộc đường Vành Đai 2, phường Tam Phú, quận Thủ Đức, tp Hcm.
Đến nay, công an xác nhận.
Phát hiện đường dây điện bị tróc vỏ dẫn đến sự cố trên.
Đồng thời, nhà thầu cũng đã nhận trách nhiệm.
Và hỗ trợ toàn bộ chi phí cho các nạn nhân.
Tuy nhiên, vấn đề đặt ra là.
Ai sẽ là người chịu trách nhiệm khi sự việc đã diễn ra?
Một ngày sau khi xảy ra sự cố rò rỉ điện.
Khiến hai bé trai bị điện giật tử vong.
Một bé gái bị thương hiện đang phải nằm viện.
Người dân trong khu vực vẫn chưa hết bàng hoàng.
Không có ai có cái biển cấm gì hết trơn á.
Tụi nhỏ nó cũng đâu có biết đâu.
Thường nếu mà bé quá thì nó có người lớn đi theo.
Mà do tụi mấy đứa trẻ này nó cũng khoảng 11, 12, 13 không à.
cho nên là người lớn có thể đi theo
Nghĩ là an toàn không có gì.
Tại thường ngày nào nó cũng ra nó chơi, nó quen rồi, phải không?
Ai về bữa hôm qua.
Do mấy ngày nay mưa liên tục á.
Được biết, công trình thi công tuyến đường vành đai 2.
Do công ty cổ phần đầu tư xây dựng Bắc Ái thi công.
Có mặt tại hiện trường, phóng viên ghi nhận.
Đường dây ba pha được nối vắt vẻo trên cành cây.
một phần bò và đường dây ba pha

Việc thiếu cẩn trọng này đã dẫn đến tai nạn nghiêm trọng.
Vào chiều ngày 20 tháng 7.
Điện lực thì chỉ bán điện.
Tới cái trạm điện này thôi.
Rồi việc sử dụng điện.
Thì công ty Văn Phú Bác Ái.
Sẽ tự động là.
Kéo những cái đường dây.
Phía sau điện kế.
Tới tất cả các thiết bị sử dụng cho công trường.
Để cung cấp cho các thiết bị.
Thi công ở trong công trường.
Thì cái việc kéo này thì.
Nó không đảm bảo an toàn.
Rồi không có rào chắn.
Xung quanh bảo vệ công trường.
Do đó đã gây nên cái tai nạn điện.
Cho cả hai cháu bé ngày hôm qua.
Rõ ràng rằng là do cái việc mà bất cẩn.
Thiếu cái sự an toàn.
Cho nên mới dẫn đến chết người như thế.
Thì tùy theo cái điều tra của cơ quan thẩm quyền.
Ví dụ như điện lực.
Người ta chứng minh được rằng là.
Họ đã vận hành đưa cái sản phẩm là điện.
Tới cái đầu nối cuối cùng.
Tức là cái hạ thế đó.
Là an toàn.
Nhưng mà từ cái hạ thế đó.
Mà đến khi sử dụng đến.
Người sử dụng là từ cái công tơ của cái công ty Bác Ái đó.
Mà đến cái phía mà sử dụng.
Mà bác ái người ta.
Có cái bất cẩn trong cái vấn đề an toàn.
Thì gây chết người thì rõ ràng là.
Bác Ái phải chịu trách nhiệm.
Sự cố thương tâm là lời cảnh tỉnh.
Đến sự quan tâm của các phụ huynh.
Trong việc trông coi trẻ trong những ngày hè.
Và cũng phải nói đến trách nhiệm của nhà thầu.
Đơn vị thi công khi quá thiếu cẩn trọng.
Trong việc đấu nối, lắp đặt hệ thống điện.
Trách nhiệm thuộc về đơn vị cá nhân nào?
Sẽ còn được công an quận Thủ Đức.
Điều tra xử lý theo quy định.
Nạn xâm hại tình dục ở phụ nữ và trẻ em.
Là vấn nạn nhức nhối trong xã hội.
Và có thể xảy ra bất kỳ nơi đâu, bất kỳ lúc nào.
Trước thực trạng trên, Ủy ban nhân dân.
Phường 14 quận Gò Vấp, tp hcm.
Đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền, vận động.
Và đặc biệt là mở các khóa dạy võ.
Tự vệ miễn phí cho phụ nữ và trẻ em.
Đây là một trong những biện pháp hữu hiệu.
Giúp giải thoát khỏi những nguy hiểm.
Và bảo vệ được chính mình.
cuối tháng năm năm hai nghìn mười chín
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc phường 14 quận Gò Vấp.
Kết hợp cùng hội phụ nữ, đoàn thanh niên.
Triển khai khóa dạy võ tự vệ miễn phí.
Cho phụ nữ và trẻ em.
Tại khuôn viên của ủy ban phường.
Sau 1 đến 2 buổi học, các học viên tham dự.
Sẽ được trang bị những kỹ năng phòng vệ.
Theo từng tình huống giúp nạn nhân thoát khỏi.
Thế bị động phù hợp với phụ nữ và trẻ em.
Mọi lứa tuổi.
Khi mình tấn công quan trọng nhất là không phải là kỹ năng mà.
Không phải là cái kỹ thuật mà mình học.
Mà quan trọng là cái kỹ năng để phòng vệ.
Xảy ra chẳng hạn.
Xảy ra tình huống thì mình phải biết cái kỹ năng như nào.
Giả sử như là mình vừa tự vệ cho mình.
Phải vừa thực hiện cái lời nói của mình.
giống như là la lên cho mọi người biết
Khi tham gia lớp học này là mình thấy nó rất là vui.
Và mình thấy là rất là.
Những cái nạn nhân đó.
Giá như mà các em bé.
Hoặc là các chị em phụ nữ.
Mà biết được những cái thế võ.
Để tự bảo vệ mình.
Thì có lẽ là cái tình trạng mà xảy ra.
Cái sự xâm hại.
Cũng hạn chế.
Không.
Hoặc là không xảy ra.
Em thấy lớp học võ này rất là bổ ích.
Tại vì thứ nhất là nó giúp em rèn luyện sức khỏe.
Rồi thứ hai nó sẽ giúp em là.
Phòng vệ được trong những trường hợp mà nguy hiểm.
Song song các khóa dạy võ miễn phí.
tủy ban nhân dân phường mười bốn
Còn đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Nâng cao kỹ năng ứng xử khi bị xâm hại.
Thông qua các trang thông tin tại khu phố, mạng xã hội.
Do phường quản lý.
Đồng thời phối hợp với các đơn vị liên quan.
Nghiên cứu những biện pháp để phòng chống xâm hại tình dục.
Phường đã phối hợp với.
Phòng cảnh sát hình sự của công an thành phố.
Về hướng dẫn cho các em.
Kỹ năng ứng xử.
Trong các tình huống.
Mà có khả năng bị xâm hại.
Cho các đối tượng là.
Từ trẻ em từ độ tuổi là.
Trung học cơ sở.
Trung học phổ thông.
Và phụ nữ ở các địa bàn dân cư.
Thông qua những hoạt động thiết thực.
Các học viên tham gia đã trang bị cho mình.
Được nhiều kiến thức, kỹ năng phòng vệ.
Từ đó biết cách phòng chống.
Bảo vệ bản thân mình mọi lúc mọi nơi.
Thiết nghĩ những mô hình này cần được nhân rộng ra các địa phương.
Để cộng đồng cùng chung tay.
Bảo vệ phụ nữ và trẻ em.